Đồng thời, Thủ tướng cũng chỉ đạo Bộ Công an và Bộ Ngoại giao cử ngay các đoàn công tác do lãnh đạo Bộ làm trưởng đoàn trực tiếp sang Anh để làm việc với nhà chức trách Anh, xử lý các công việc có liên quan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng yêu cầu chính quyền các gia đình có nạn nhân có các biện pháp phù hợp để quan tâm, chia sẻ, động viên để họ sớm vượt qua những đau thương và mất mát to lớn này.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Container bay, nỗi kinh hoàng với người đi đường là nội dung đáng chú ý được đăng tải.
Trên báo Lao động. Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đông Nam Bộ gần đây liên tiếp xảy ra tình trạng thùng container từ các xe đầu kéo bay xuống đường, khiến người đi đường hú vía.
Có trường hợp gây ra những cái chết oan nghiệt hoặc là mang thương tật suốt đời.
Mới đây nhất ngày 2 tháng 11, xe đầu kéo đang chạy trên quốc lộ 13 đoạn qua tỉnh Bình Phước thì bất ngờ thùng container rơi xuống đường đè hai vợ chồng.
Khiến người chồng thiệt mạng ngay tại chỗ, còn người vợ thì bị thương rất nặng.
Vấn đề đáng nói là nguy cơ từ hiểm.
Họa container bay đã được cảnh báo từ trước, nhưng mà đến nay thì cơ quan chức năng vẫn không có biện pháp ngăn chặn hiệu quả.
Thưa quý vị, nhiều quy định mới siết đào tạo lái xe là thông tin được đăng tải trên báo Giao thông số ra ngày hôm nay.
Trước những bất cập thời gian qua trong công tác đào tạo sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành thông tư số 38/2019 sửa đổi một số điều của thông tư 12 quy định về đào tạo cấp giấy phép lái xe.
Trong đó bổ sung nhiều quy định mới như là.
Thêm hai môn học là xử lý tình huống trên phần mềm mô phỏng và tập lái xe trên cabin.
Ngày 1 tháng 5 năm 2020, các cơ sở đào tạo lái ô tô trên toàn quốc sẽ phải ứng dụng công nghệ nhận dạng.
Để theo dõi thời gian học môn pháp luật giao thông đường bộ của học viên trên lớp.
Và với việc thực hành lái xe thì ô tô tập lái sẽ phải lắp thiết bị giám sát thời gian và quãng đường.
6 tháng kể từ ngày quy chuẩn kỹ thuật quốc gia có hiệu lực thi hành.
Thưa quý vị, nhà cho thuê bị chiếm dụng.
Hình sự hay dân sự là câu hỏi đáng chú ý được đăng tải trên báo Thanh Niên.
Rất nhiều trường hợp ở thành phố Hồ Chí Minh nhà cho thuê bị chiếm dụng.
Chủ nhà cho rằng có dấu hiệu chiếm đoạt tài sản bất hợp pháp.
Nhưng khi tố cáo chính quyền, công an thì lại cho rằng chỉ là tranh chấp dân sự.
Vụ việc kéo dài phát sinh nhiều hệ lụy về an ninh trật tự, thậm chí là xung đột dẫn đến đổ máu.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang.
Năm 2019, lứa sinh viên đầu của ngành y đa khoa.
Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội bắt đầu đi thực hành tại các bệnh viện.
Trong số đó thì có không ít sinh viên đã bị y tá và bác sĩ đánh giá không tốt.
Cả về ý thức lẫn chuyên môn.
Khi tuyển đầu vào thì mức điểm của lứa sinh viên ngành y đa khoa trường này.
Đều thấp hơn so với trường đào tạo y khoa khác, chênh lệch từ 5 đến 10 điểm.
Tác giả bài viết trên báo Thời Nay đưa ra cảnh báo.
Không thể nới lỏng chất lượng đào tạo y khoa.
Theo giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Tuấn cho rằng.
Để trở thành những bác sĩ tốt thì họ cần phải trải qua kỳ thi sát hạch của bệnh viện.
Chúng tôi không quan tâm nhiều đến bằng cấp.
Ai muốn làm việc tại bệnh viện thì phải trải qua kỳ thi tuyển sát hạch tại bệnh viện.
Bệnh viện phải đưa ra những tiêu chuẩn nhất định.
Để các sinh viên vượt qua thì mới được chấp nhận và làm việc.
Còn nếu bệnh viện nào nới lỏng quy trình lựa chọn tuyển đầu vào.
Thì chính bệnh viện đó sẽ phải lãnh hậu quả.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.